chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Chữa bệnh Bộ Y tế cũng đã có văn bản gửi Sở Y tế Vĩnh Phúc yêu cầu huy động những bác sĩ giỏi nhất để cứu chữa bệnh nhân. Thủ tướng Chính phủ đã ra công điện gửi Bộ trưởng Bộ Y tế, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Cụ thể, Thủ tướng yêu cầu tỉnh Vĩnh Phúc chỉ đạo các cơ quan chức năng trên địa bàn tập trung cứu chữa người bị ngộ độc thực phẩm.
Đồng thời kiểm tra, làm rõ nguyên nhân ngộ độc và có các biện pháp xử lý theo đúng quy định.
Đối với Bộ Y tế, Thủ tướng giao cơ quan này tiếp tục bám sát tình hình, chỉ đạo áp dụng các biện pháp phù hợp.
Nhằm ngăn chặn, xử lý ngộ độc thực phẩm và kịp thời hỗ trợ các địa phương xử lý, khắc phục hậu quả ngộ độc thực phẩm trong trường hợp cần thiết.
Bên cạnh đó, theo Cục Quản lý Khám chữa bệnh, từ chiều ngày 14 tháng 5, một số bệnh viện tại tỉnh Vĩnh Phúc đã tiếp nhận nhiều người bệnh nghi do ngộ độc thực phẩm.
Theo báo cáo nhanh của Sở Y tế Vĩnh Phúc, đến 7 giờ ngày 15 tháng 5, đã có 414 người bệnh liên quan đến vụ việc nghi do ngộ độc thực phẩm đến khám điều trị tại các cơ sở y tế trong tỉnh.
Hiện còn 336 người bệnh đang được điều trị.
Cục Quản lý khám chữa bệnh đánh giá cao Sở Y tế và các bệnh viện.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Phúc, Trung tâm Y tế thành phố Vĩnh Yên, Bệnh viện Hữu nghị Lạc Việt đã chủ động tổ chức cấp cứu, điều trị kịp thời cho nhiều người bệnh, đảm bảo tốt sức khỏe, tính mạng cho người dân.
Cục Quản lý khám chữa bệnh đề nghị Giám đốc Sở Y tế tỉnh Vĩnh Phúc tiếp tục tập trung huy động các thầy thuốc giỏi, đảm bảo đủ thuốc, phương tiện cấp cứu, xử trí, cứu chữa kịp thời người bệnh.
Bên cạnh đó, các bác sĩ theo dõi chặt chẽ người bệnh nặng và có nguy cơ tăng nặng, sẵn sàng hội chẩn tuyến trên khi cần thiết, đồng thời quan tâm chăm sóc sức khỏe, động viên người bệnh và gia đình.
Cục Quản lý Khám chữa bệnh đề nghị Sở Y tế Vĩnh Phúc triển khai thực hiện đầy đủ, nghiêm túc các nội dung công việc liên quan trong công điện số 44 CDTTG ngày 3 tháng 5 năm 2024 của Thủ tướng Chính phủ về việc ngăn ngừa, xử lý ngộ độc thực phẩm.
Giám đốc Sở Y tế báo cáo kịp thời về Cục Quản lý Khám chữa bệnh diễn biến tình hình, tình trạng người bệnh đang được điều trị để tổng hợp báo cáo lãnh đạo Bộ Y tế có chỉ đạo, hỗ trợ xử lý khi cần thiết.
Trước đó, liên quan đến vụ nghi ngộ.
Độc thực phẩm xảy ra sau bữa ăn trưa tại công ty trách nhiệm hữu hạn Shinwon Ebenezer Việt Nam Vĩnh Phúc.
Ngay trong tối ngày 14 tháng 5, Bộ Y tế đã có văn bản yêu cầu đình chỉ ngay hoạt động bếp ăn tập thể của công ty trách nhiệm hữu hạn Seaworld Ebenezer Việt Nam.
Bộ Y tế yêu cầu tổ chức điều tra xác định rõ nguyên nhân vụ việc theo quy định, truy xuất nguồn gốc thực phẩm, lấy mẫu thực phẩm, bệnh phẩm để xét nghiệm tìm nguyên nhân, đồng thời phát hiện xử lý nghiêm các vi phạm quy định về an toàn thực phẩm nếu có và công khai kết quả để kịp thời cảnh báo cho cộng đồng.
Bộ Y tế đề nghị Sở Y tế Vĩnh Phúc tăng cường kiểm tra, giám sát, hướng dẫn các bếp ăn tập thể, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống đảm bảo vệ sinh, điều kiện an toàn thực phẩm, thực hiện nghiêm việc quản lý nguồn gốc nguyên liệu thực phẩm, kiểm thực 3 bước, lưu mẫu thực phẩm và vệ sinh trong các khâu chế biến.
Liên quan đến vụ ngộ độc nói trên, tối muộn ngày 14 tháng 5, Bộ Y tế đã có văn bản yêu cầu đình chỉ ngay hoạt động bếp ăn tập thể của công ty này.
Tuy nhiên, sau khi bếp ăn tập thể bị đình chỉ.
Công ty may ở Vĩnh Phúc đã gửi thông báo đến những công nhân đi làm phải tự chuẩn bị bữa trưa.
Theo đó, bếp ăn này sẽ bị đình chỉ tới khi nào có kết quả lấy mẫu thực phẩm.
Theo thông tin từ phía công ty, đơn vị này tự vận hành bếp ăn với khoảng 3.300 suất một ngày.
Sau khi sự cố xảy ra, công ty đã dừng việc tự nấu bữa ăn ca và thay thế bằng một đơn vị khác.
Ngày 15 tháng 5, vẫn có gần 3 công nhân đến công ty làm việc bình thường.
Do nhận được thông báo đình chỉ bếp ăn tập thể muộn.
Công ty đã bố trí bữa trưa cho công nhân bằng bánh mì và sữa tươi.
Chị T tại Vĩnh Tường, Vĩnh Phúc là một trong nhiều lao động may mắn không gặp vấn đề về sức khỏe.
Sau khi bữa ăn trưa tại công ty.
Ngày 15 tháng 5, chị vẫn đến công ty làm việc bình thường.
Chị T cho biết, trong ngày 15 tháng 5, công ty vẫn bố trí hai ca ăn trưa vào lúc 11 h 30 và 12 h 30.
Thay vì ăn bữa trưa trị giá 20.000 đồng như thường lệ, chị T nhận về bánh mì và sữa.
Cùng với đó.
Các tổ trưởng xưởng may cũng gửi thông báo đến toàn bộ công nhân về vấn đề bữa ăn ca.
Cụ thể bắt đầu từ ngày mai, công nhân tạm thời mang cơm đi làm.
Công ty hỗ trợ 20.000 đồng một người, tương đương một suất ăn trưa.
Đang điều trị tại bệnh viện, công nhân N cho biết đây là sự cố không ai mong muốn.
Bản thân người lao động cũng chia sẻ với công ty và mong muốn đơn vị này chú ý hơn nữa vấn đề an toàn thực phẩm.
Từ đó, người lao động yên tâm làm việc.
Ngay sau khi sự việc xảy ra.
Đại diện Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Vĩnh Phúc đã phối hợp với các đơn vị liên quan.
Trực tiếp gặp gỡ, động viên, ổn định tư tưởng công nhân, thân nhân của công nhân nghi bị ngộ độc thực phẩm.
Trước đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc cũng có văn bản gửi các đơn vị liên quan.
Về vụ việc nghi ngộ độc thực phẩm ở công ty may trên địa bàn.
Theo đó, Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo Sở Y tế sẵn sàng tổ chức thực hiện điều trị.
Cấp cứu với những bệnh nhân tiếp nhận.
Bên cạnh đó, tỉnh Vĩnh Phúc cũng chỉ đạo lực lượng công an các cấp.
Chủ động phối hợp với cơ quan chuyên môn tham gia các hoạt động cấp cứu.
Điều tra xác minh nguyên nhân gây ngộ độc thực phẩm.
Công văn của Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc nêu rõ.
Phải xác minh, điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Đối với tổ chức, cá nhân có liên quan khi có dấu hiệu tội phạm.
Đáng nói, trong tối ngày 15 tháng 5 vừa qua.
Tại tỉnh Đồng Nai cũng ghi nhận một ca ngộ độc thực phẩm khiến gần 100 công nhân phải nhập viện.
Theo đó, sau bữa ăn chiều với món mì Quảng gà và bánh đa gà.
Gần 100 công nhân công ty trách nhiệm hữu hạn Đê Trang Việt Nam.
Ở khu công nghiệp Giang Điền, huyện Trảng Bom, đau bụng, nôn ói, tiêu chảy.
Họ được đưa đến trung tâm y tế huyện Trảng Bom cấp cứu từ chiều đến tối 15 tháng 5.
Trung tâm y tế huy động toàn bộ y bác sĩ đang trực để cấp cứu.
Trong bối cảnh số bệnh nhân nhập viện quá đông, bệnh nhân phải nằm 2 đến 3 người một giường.
Phòng cấp cứu kê thêm băng ca, giường xếp dọc lối đi để cứu chữa người bệnh.
Theo bác sĩ Nguyễn Đức Phước, giám đốc trung tâm y tế huyện Trảng Bom.
Người bệnh cho biết họ bắt đầu nôn ói, đau bụng sau khi ăn chiều tại công ty.
Với món mì quảng gà và bánh đa gà.
Có khoảng 500 công nhân cùng ăn chiều.
Hiện gần 100 công nhân xuất hiện các triệu chứng trên.
Bác sĩ Phước cho biết đang nghi ngờ các công nhân này bị ngộ độc thực phẩm.
Đã lấy mẫu xét nghiệm để xác định nguyên nhân, hiện chưa có kết quả xét nghiệm.
Theo một lãnh đạo huyện Trảng Bom, trong số công nhân nhập viện.
Có một người tình trạng nặng phải thở máy, còn lại đều nhẹ.
Nhiều công nhân được bác sĩ kê toa thuốc cho về nhà theo dõi.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Đê Trang Việt Nam có khoảng 1.200 công nhân.
Chuyên cung cấp các linh kiện sản phẩm điện dân dụng chất lượng cao.
Như máy xấy tóc, lược, quạt gia dụng, quạt sưởi.
Trước đó ngày 1 tháng 5, hơn 500 người ở Long Khánh bị ngộ độc sau khi ăn bánh mì.
Nguyên nhân được xác định do nguyên liệu chế biến bánh mì bị nhiễm vi khuẩn Salmonella.
Hiện vẫn còn hai bệnh nhi nặng điều trị tại Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai và Nhi đồng 1 tp hcm.
Theo đó, thông tin từ Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai cho biết.
Bệnh nhi TDNA sinh năm 2014, ngụ tại xã Xuân Quế, huyện Cẩm Mỹ.
Bị rất nặng trong vụ ngộ độc thực phẩm ở thành phố Long Khánh.
Sức khỏe đang dần hồi phục tốt.
Phó Giám đốc Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai Nguyễn Trọng Nghĩa cho biết.
Bệnh nhi TDNA đã qua được giai đoạn nặng, bé đang trong giai đoạn điều trị phục hồi.
Các bệnh nhi khác liên quan vụ ngộ độc thực phẩm đã hồi phục sức khỏe và được xuất viện.
Theo Bệnh viện Đa khoa khu vực Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Đến ngày 14 tháng 5, tất cả bệnh nhân nhập viện điều trị liên quan vụ ngộ độc thực phẩm.
Sau khi ăn bánh mì thịt tại cửa hàng bánh mì B, phường Xuân Bình, thành phố Long Khánh.
Đều đã ổn định sức khỏe và được xuất viện.
Theo kết quả kiểm nghiệm mẫu thực phẩm như ba tê, thịt lợn đã qua chế biến.
Chả lụa, dưa muối chua lấy tại cơ sở bánh mì B khi vụ ngộ độc xảy ra.
Do Viện Y tế Công cộng tp hcm thực hiện, phát hiện vi khuẩn Salmonella.
Do đó, Sở Y tế Đồng Nai kết luận nguyên nhân gây ra vụ ngộ độc thực phẩm.
Có liên quan đến vi khuẩn Salmonella khiến hơn 500 người phải nhập viện điều trị.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật.
Đến đây, thời lượng của video đã hết.
Xin được kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những video tiếp theo.